Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và đã đến thời lượng của bản tin 113 online. Và đồng hành cùng với chúng ta trong bản tin 113 online ngày hôm nay là biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Xin chào và cảm ơn Phương Thảo và Linh Chi. Thưa quý vị, đêm ngày hôm qua thì người dân trên khắp mọi miền đất nước đã hân hoan chào đón năm mới 2023. Và khác với năm ngoái thì do lo ngại những tác động của dịch bệnh, năm nay không khí tưng bừng rộn rã đón năm mới đã thực sự trở lại. Nhiều địa phương trên
Cả nước tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm thú vị.
Trong tiết trời được ghi nhận 15 đến 16 độ C, hàng nghìn người dân du khách đổ về các sân khấu đếm ngược năm mới sôi động, đầy màu sắc khiến cho không khí ấm áp hơn.
Năm nay Hà Nội không tổ chức bắn pháo hoa, nhưng không vì thế mà người dân bớt đi háo hức.
Với cái tình hình của dịch bệnh của mình, nói chung là đã qua rồi.
Bây giờ là cô rất là phấn khởi, cho nên mới ra Hà Nội để đón năm mới năm 2023.
Thấy không khí năm nay thì rất là đông vui và nhộn nhịp, đông hơn tưởng tượng của bọn em rất nhiều.
còn em thì sao
Mọi người đi chơi rất là vui, rất là hào hứng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngay từ chiều qua, hàng chục nghìn người từ khắp nơi đã đổ về khu vực công viên Bến Bạch Đằng.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 và khu vực gần hầm sông Sài Gòn để có thể ngắm pháo hoa một cách gần nhất.
Và trọn vẹn nhất.
Năm nay, chương trình Countdown tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ nên thu hút lượng lớn người dân đổ về.
Đúng 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023, bầu trời thành phố Hồ Chí Minh được tô điểm rực rỡ bởi màn bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao.
Ở đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Màn bắn pháo hoa ở thành phố Hồ Chí Minh kéo dài 15 phút trong niềm hân hoan phấn khởi của người dân thành phố.
Cầu cho một năm mới bình an, sức khỏe và hạnh phúc.
Không khí hôm nay rất là nóng, mọi người rất là vui. Dạ, mọi người.
Em thấy mọi người đứng đây kẹt hết cả đường để mong chờ màn pháo bông đón chào mừng năm mới.
Em thấy rất là vui, lâu lắm rồi mới Sài Gòn mới đông vui như vậy.
Trong không khí chào đón năm mới 2023, tất cả mọi người đều có mong ước và ước vọng với những điều tốt đẹp hơn.
Trong năm mới cho bản thân, gia đình và đất nước. Bản tin 113 online tiếp tục với những thông tin đáng chú ý.
Khác, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa ra quyết định tạm đình chỉ toàn bộ hoạt động kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới đơn vị đăng kiểm xe cơ giới 9903D Bắc Ninh và 5019D Thành phố Hồ Chí Minh trong thời hạn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đăng kiểm phải có văn bản đề nghị cho phép tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại, gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam xem xét quyết định. Bên cạnh đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng yêu cầu phòng kiểm định xe cơ giới có trách nhiệm quản lý giám sát trong thời gian đơn vị.
Đăng kiểm xe cơ giới 9903D và 5019D tạm đình chỉ hoạt động kiểm định. Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố. Ngày 31 tháng 12 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Trần Văn Tân về tội nhận hối lộ. Bị can Trần Văn Tân sinh năm 1979, nghề nghiệp Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Văn Tân. Vào rạng sáng ngày 31 tháng 12 năm 2022 tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, Công an huyện Vân Hồ.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đối tượng Phạm Ngọc Thủy có một tiền án về tội tàng trữ chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phạm Ngọc Hữu có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội đánh bạc.
Để thực hiện hành vi trên, hai đối tượng đã thuê xe taxi từ huyện Mộc Châu qua huyện Vân Hồ đi về Hà Nội để tiêu thụ.
Khi đang trên đường vận chuyển thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Vào chiều ngày hôm qua.
Đối tượng ngáo đá ở Quảng Ngãi đã dùng hung khí tấn công nhiều người dân bị thương, đã bị lực lượng công an xã khống chế bắt giữ. Đối tượng Trịnh Phạm Quang Tân, 23 tuổi, sau khi sử dụng ma túy đã có biểu hiện ngáo đá.
Tại đoạn đường từ thôn Điền Hòa sang Điền Chánh, đối tượng đã cầm vật nhọn đuổi đánh nhiều người và làm hai người bị thương.
Công an xã Nghĩa Điền đã cấp tốc khống chế bắt giữ được đối tượng.
Tân đưa về xử lý.
Công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Một đối tượng có hành vi nguy hiểm dùng dao đi cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng sự quen biết, Đức đã nhờ chị Nguyễn Thị Trang.
Là chủ cửa hàng cắt tóc ở xã Ia Nam, huyện Ea Leo, trở đến nhà bạn để lấy xe máy.
Khi đến đoạn đường vắng, Đức đã.
Dùng dao khống chế, dùng băng keo để trói tay chân và bịt miệng chị Trang.
Rồi cướp đi nhiều tài sản gồm tiền mặt, trang sức vàng, điện thoại di động và chiếc xe máy.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 70 triệu đồng.
Đức từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị truy nã.
Theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.

Xe cẩu vẫn đang.
Vào khoảng 11 h 45 phút đêm ngày hôm qua, Công an huyện Thanh Bình đã nhận được tin báo có một bé trai bị ngã vào trụ cố định mố cầu dọc sen ở huyện Thanh Bình có chiều sâu khoảng 30 mét.
Lực lượng công an huyện đã nhanh chóng đến hiện trường, đồng thời phối hợp với công an tỉnh Đồng Tháp cử lực lượng hỗ trợ.
Tại hiện trường, hàng trăm người cùng các phương tiện đã được triển khai để cứu nạn.
Tuy nhiên miệng lỗ trụ đóng bê tông quá nhỏ, nhân viên cứu nạn không thể thả dây để leo xuống.
Việc mở rộng hố mất nhiều thời gian gây khó khăn cho việc cứu nạn, cho nên các thành viên cứu nạn đã bơm oxy và truyền nước xuống cho nạn nhân.
Cho đến thời điểm này thì công tác cứu nạn vẫn đang được tích cực triển khai, tuy nhiên là hiện vẫn chưa thể tiếp cận nạn nhân.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân sinh năm 2012, ngụ tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, đi cùng bạn vào công trình đang xây dựng chơi thì không may xảy ra vụ tai nạn.
Thưa quý vị, hiện tại thì chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Phước Thanh, ANTV Đồng Tháp đang có mặt tại hiện trường để cung cấp thêm thông tin tới quý vị khán giả về vụ việc này.